Với hành vi giết người, năm đối tượng gồm Lê Hồng Văn, Trương Đình Khai Trí, Nguyễn Minh Tâm.
Đỗ Văn Tuân và Nguyễn Nhân Trí cùng chú tại huyện Đắk Rấp vừa bị công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Trước đó vào đêm ngày 22 tháng 3, do có mâu thuẫn nên Lê Nguyễn Thức đã dùng ghế nhựa đánh Văn.
Văn gọi điện cho Khai Trí nói về việc bị Thức đánh và nhờ người này giúp.
Sau đó Trí lấy hai con dao đi cùng nhóm đến chỗ Văn.
Khi đến khu vực cây xăng thuộc xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rấp, cả nhóm gặp Văn.
Biết Thức đang ở trong quán cà phê ở gần đó, cả nhóm kéo tới.
Văn dùng tay đánh Thức, Trí dùng dao đâm một nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Trí và Văn đã đến công an xã Nghĩa Thắng đầu thú.
Các đối tượng còn lại bị lực lượng công an bắt giam khi chưa kịp lẩn trốn.
Vận chuyển trái phép 17 bánh heroin.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ. Tại khu vực tổ 7 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, lực lượng.
các đối tượng còn lại bị công an bắt giam khi chưa kịp lần trốn

Thì bị bắt giữ cùng tăng vật. Ập vào quán bar ở 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, lực lượng công an đã phát hiện tại 8 bàn có ma túy.
Trong số 137 người bị đưa về trụ sở cơ quan công an thì có 70 người dương tính với ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm.
thành phố Hà Nội phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Bất ngờ kiểm tra quán bar có địa chỉ tại 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 8 bàn trong quán bar có ma túy dạng kẹo và ke.
Ngay sau đó, 137 người gồm cả nhân viên quán bar và khách được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định có 70 trên 137 người được xác định dương tính với ma túy.
Đường dây ổ nhóm đối tượng chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn.
Hoạt động liên tỉnh vừa bị công an Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Nam Định, bắt giữ khám xét tại 12 địa điểm có liên quan đến đường dây này và bắt giữ 44 đối tượng.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định đường dây này cấu kết với nhau qua các trang mạng xã hội.
Mỗi nhóm đối tượng có vai trò chức năng khác nhau.
Nhóm chuyên làm giả giấy tờ, nhóm chuyên lên mạng để giao dịch mua bán.
Các đối tượng phân công trách nhiệm cho từng thành viên theo công đoạn.
Trong đó, các đối tượng mua chứng minh nhân dân của những người bị mất.
Sau đó lập các tài khoản ngân hàng để bị hại chuyển vào.
Khi chuyển vào tài khoản, các đối tượng lập tức rút ra chia nhau theo tỷ lệ công sức đóng góp.
Lực lượng chức năng xác định đường dây tội phạm này hoạt động trong khoảng một năm vừa qua.
Thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Hai đối tượng cầm đầu người Nam Định và thuê nhà tại Hà Nội để hoạt động.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh thu thập tài liệu để xem xét xử lý đối với các đối tượng còn lại.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng là Đỗ Văn Đức và Nguyễn Tuấn Dương.
Đều ở xã Thọ Diên, huyện Thọ Xuân về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã lợi dụng đêm tối.
Thời điểm mà ít người và các phương tiện qua lại.
Hai đối tượng đã đi xe máy đến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua các xã Thọ Sương và Xuân Phú.
Dùng mỏ lết để tháo các bộ phận của hệ thống lan tôn chống xô bằng kim loại.
Ước tính thiệt hại gần 20 triệu đồng, mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Và hiện công an huyện Thọ Xuân đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Một tụ điểm chứa mại dâm tại quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm.
Xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam triệt phá.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 31 tháng 3, Công an thành phố Phủ Lý tiến hành kiểm tra hành chính.
Quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý do Ngô Phú Tuấn, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý làm chủ, phát hiện và bắt quả tang.
Thủy Lệ. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, chương trình giáo dục phổ thông mới ở bậc trung học phổ thông sẽ được bắt đầu triển khai.
Từ năm học 2022 2023 đối với lớp 10 có rất nhiều điểm đổi mới.
Thay vì 13 môn như hiện nay thì học sinh lớp 10 sẽ chỉ học 12 môn.
Trong đó có 7 môn bắt buộc và 5 môn tự chọn.
Sẽ có hơn 100 cách chọn tổ hợp môn.
Điều này không chỉ khiến cho giáo viên mà ngay cả học sinh đều lo lắng.
Đặc biệt là đối với nhiều nhà trường và vấn đề thiếu giáo viên sẽ là hiện hữu.
Ở chương trình lớp 10 mới sẽ có 7 môn học và hoạt động giáo dục bắt buộc.
Ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1, giáo dục thể chất, giáo dục quốc phòng và an ninh.
Hoạt động trải nghiệm, hướng nghiệp, nội dung giáo dục của địa phương.
Ngoài ra có các môn học lựa chọn gồm 3 nhóm môn.
Nhóm môn khoa học xã hội, nhóm môn khoa học tự nhiên.
Nhóm môn công nghệ và nghệ thuật.
Theo nhiều giáo viên, nếu tính hết các phương án chọn môn học và chuyên đề.
Thì có thể có đến 108 cách lựa chọn.
Lựa chọn của học sinh.
Số tổ hợp quá nhiều và như vậy không trường nào có thể đáp ứng được.
Theo cô giáo Đỗ Thị Hồng, với phương án lựa chọn môn học như ở chương trình mới.
Thì môn hóa học của cô sẽ thu hút được khá đông học sinh.
Tuy nhiên, điều này cũng sẽ dẫn đến việc có môn học có quá ít học sinh lựa chọn.
Hoặc không có học sinh nào lựa chọn.
Như vậy dẫn đến tình trạng thừa thiếu giáo viên cục bộ.
Đối với bộ môn hóa học thì nó gắn rất là gần gũi với đời sống.
Đấy, cho nên.
Là không thể thiếu hóa học được thì các con sẽ chọn lựa một cách phù hợp.
Còn những bạn mà nó không có nhu cầu đối với lại bộ môn của mình.
Thì cũng sẵn sàng thôi, để cho các con lựa chọn làm sao cho nó phù hợp thôi.
Trong cái chủ trương chung thì cũng sẽ phải làm sao mà nhà trường cũng sẽ phải đưa ra được.
Một cái những cái gọi là phù hợp nhất đối với cái hiện có của nhà trường.
Như vậy thì về mặt sĩ số lớp hoặc là phân chia các công việc.
Thì nó cũng sẽ để cố gắng đảm bảo gần nhất có thể.
Để đạt được cái quy chuẩn cho mỗi một giáo viên.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng việc để học sinh lựa chọn môn học ở lớp 10 là chưa phù hợp.
Các em cần có thời gian để nắm vững kiến thức cơ bản ở các môn.
Và việc lựa chọn sẽ là phù hợp nếu được thực hiện ở lớp 11.
Đầu năm lớp 10 mà đã phải đưa ra lựa chọn là xuyên suốt trong 3 năm mình chọn môn gì.
Thì quả thực đây cũng là một khó khăn rất lớn.
Bởi vì học sinh và ngay cả là các anh chị kể cả đã học được qua lớp 10.
11 của chúng ta, chương trình hiện tại vẫn có thể thay đổi quyết định.
Giữa việc chọn các cái môn thi vào trung học phổ thông.
Thậm chí đến gần hết lớp 12 rồi anh chị vẫn có thể thay đổi.
Việc cho phép học sinh được chọn môn học theo định hướng nghề nghiệp.
Đang được đánh giá là một bước tiến của chương trình mới, phân hóa dần ở bậc phổ thông.
Tuy nhiên, cùng với đó là nỗi lo bùng nổ số lượng các tổ hợp môn học.
Nếu để học sinh toàn quyền quyết định.
Hiện các nhà trường đều đang đau đầu giải bài toán này.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã tổ chức họp báo thông tin chi tiết về danh tính đối tượng, động cơ vụ việc đốt nhà.
làm một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng gây ra vụ việc là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993.
Ở xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định. Chỗ ở hiện nay trên đường Lạc Long Quân.
Quận Tây Hồ, Hà Nội.
Trước đó khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3, do bực tức về chuyện tình cảm.
Hải đã tới phòng trọ nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô.
phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, cố ý châm lửa đốt xe máy.
Của anh họ người yêu là anh Châu Việt Hoàng, sinh năm 1994, ở xã Lâm.
Bình, Tuyên Quang. Công an quận xác định vụ việc này có dấu hiệu của hành vi gọi là hủy hoại tài sản.
Đổ xăng đốt một số phương tiện xe máy tại tầng 1 của số nhà 4 ngõ 60 tổ 4 Phú Đô.
Công an quận xác định là có cái đối tượng có dấu hiệu của cái đối tượng đến đốt xe hủy hoại tài sản đấy thì đã báo cáo.
công an quận xác định có dấu hiệu của đối tượng nên đốt xe máy tại tầng một của số nhà bốn ngõ sáu mươi tổ bốn phú đô
Tại cơ quan công an, Hải khai từ năm 2019 có quan hệ tình cảm với anh Hoàng.
Cuối tháng 1 năm 2022, Hải có thai nhưng gia đình anh Hoàng không đồng ý nên cả hai thường xuyên mâu thuẫn, cãi vã.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hoàng chuyển đến ở cùng anh họ là anh Hoàng Công Việt, sinh năm 1990.
Hiện ở trọ tại phòng 604, nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để tránh mặt Hải.
Từ đó Hải cũng thù hằn anh Việt.
Hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ, đổ xăng vào xe của anh Việt dựng ở sân, châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường. Qua đấu tranh thì đối tượng khai đối tượng có thai, hai là đối tượng bị bệnh tim mạch, thì sau đó thì không khai báo, không trình báo gì cả mà cứ ngồi mà thái độ là nôn ói, mệt mỏi, không khai báo cơ quan công an. Thế thì quá trình đấu

Đối tượng mua bao diêm để bật lửa để đốt, thì về thì đối tượng không khai báo, không trình báo gì nữa.
Mà kêu mệt mỏi thì cơ quan công an đã đưa đối tượng đi sang trung tâm y tế để kiểm tra xem tình hình sức khỏe của đối tượng.
Thực tế nó là như nào, những đối tượng không phải là có thai những đối tượng khai báo.
Và cũng không phải là đối tượng trong cơ thể mà khi kiểm tra khám sức khỏe thì sức khỏe của đối tượng bình thường.
Lực lượng công an đã kịp thời cứu giúp 12 nạn nhân.
Đồng thời xác nhận một người tử vong trong đám cháy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai Ánh.
Sinh năm 1997, ở thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, đang ở tại phòng 601.
Hiện đang là nhân viên công ty cổ phần công nghệ Sotatech.
Tại buổi họp báo, cơ quan công an cũng xác nhận đối tượng Hải hiện không mang thai.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Chín bánh heroin là tang vật thu giữ tại hiện trường.
Đêm qua khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp.
Ba đối tượng Lý A Dê, Cha Minh An và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo.
Trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Báo khai nhận sáng cùng ngày đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Trần Hoàng Bách.
Cùng đồng phạm về tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hình phạt cho bốn bị cáo là 36 năm 4 tháng tù.
Vào tối ngày 21 tháng 5 năm 2021, tại quán karaoke Kingdom ở xã Bình Minh, huyện Bình Giang.
Do Trần Hoàng Bách ở xã Bình Minh quản lý. Đối tượng Bách và Phạm Văn Thêu ở huyện Bình Giang.
Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh cùng ở huyện Ninh Giang cấu kết bán ma túy.
Và tổ chức cho 26 người sử dụng ma túy tại ba phòng hát.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt Trần Hoàng Bách 14 năm 9 tháng tù về hai tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Thêu 7 năm 3 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai bị cáo Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh, mỗi bị cáo bị tuyên phạt 7 năm 2 tháng tù.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.